Nhờ người quen dẫn đi mua xe máy tại cửa hàng sửa chữa xe máy.
Sau khi chủ cửa hàng cho xem giấy tờ thì đối tượng đi thử xe và chạy thẳng về quê để bán xe.
Mới đây, đối tượng Bùi Văn Xuyên sinh năm 1993, trú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10, Xuyên đã nhờ người quen dẫn đi mua xe máy.
Tại cửa hàng sửa chữa xe máy Đỗ Uyển ở thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng.
Tại đây, sau khi chủ cửa hàng cho xem giấy tờ xe, Xuyên đi thử xe và chạy thẳng về Thanh Hóa.
Để bán xe lấy tiền tiêu xài với giá 10 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Đại Cương đã phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Công an huyện Kim Bảng đã nhanh chóng xác minh điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Xuyên tại tỉnh Thanh Hóa.